Chiều ngày 28 tháng 5, lãnh đạo Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết, sau khi nhận được báo cáo từ Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi.
Đơn vị này đã chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, tìm hiểu nguyên nhân khiến 6 người bị ngộ độc phải nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Cụ thể, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng Y tế và Trung tâm Y tế tp Quảng Ngãi tổ chức điều tra, thu thập thông tin, tìm hiểu nguyên nhân gây ngộ độc.
Theo thông tin trước đó, tối ngày 24 tháng 5, cả 6 người đều ăn bánh mì tại tiệm bánh mì nằm trên địa bàn phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Đến sáng ngày 25 tháng 5, sau khi xuất hiện các triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, nôn, sốt cao, đau đầu nên 6 bệnh nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi để cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ chẩn đoán các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm.
Bác sĩ Lương Văn Tuấn, trưởng khoa nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cho biết, các bệnh nhân nhập viện có triệu chứng đau quặn bụng, nôn mửa, tiêu chảy.
Các triệu chứng không quá nặng, nhưng bệnh nhân phải được điều trị theo phác đồ ngộ độc thực phẩm, truyền dịch, giảm đau và dùng kháng sinh.
Hiện sức khỏe của các bệnh nhân đều ổn định, một bệnh nhân được xuất viện và theo dõi tại nhà.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà TTDA, chủ cơ sở kinh doanh bánh mì cho biết, cơ sở của bà kinh doanh bánh mì từ 22 giờ đêm đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Bánh mì có nhân gồm thịt, chả, chà bông, trứng, nước thịt xay rim, tương ớt, bơ, rau.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan chức năng xác định cơ sở bánh mì của bà A chưa chứng minh được các thủ tục liên quan đến việc kinh doanh thực phẩm, nguồn gốc nguyên liệu.
Qua điều tra sơ bộ, các nguyên liệu làm nhân bánh như nước thịt xay rim, tương ớt, bơ, thịt được bà A chế biến tại nhà, sau đó vận chuyển đến nơi kinh doanh.
Còn các thực phẩm khác bà A mua từ cơ sở bên ngoài, khu vực chế biến thực phẩm chưa đảm bảo vệ sinh, chưa tách biệt với mối nguy ô nhiễm thực phẩm như nhà vệ sinh, thoát thải.
Qua đó, cơ quan chức năng đề nghị cơ sở kinh doanh bánh mì của bà TTDA tạm ngừng kinh doanh, chờ kết luận của cơ quan chức năng.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm, làm nhiều người phải nhập viện để điều trị.
Ngành y tế Quảng Ngãi đã thông báo nguyên nhân gây ra các vụ ngộ độc, đồng thời yêu cầu các địa phương tăng cường truyền thông về nguy cơ ngộ độc, kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm, đặc biệt là thức ăn đường phố.
Theo Sở Y tế Quảng Ngãi, chỉ trong vòng một tháng, tại tỉnh đã xảy ra 3 vụ ngộ độc thực phẩm.
Mới đây, ngày 28 tháng 3, xảy ra vụ 30 học sinh ngộ độc sau khi ăn kẹo tại huyện Nghĩa Hành.
Sở Y tế giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh phối hợp với Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh gửi mẫu kẹo đến Viện Pasteur Nha Trang xét nghiệm các chỉ tiêu liên quan đến an toàn thực phẩm.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi ăn nấm tại xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, do trong nấm có độc tố psilocin gây ảo giác.
Ngày 10 tháng 3 xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm sau khi người dân ăn bánh mì tại huyện Sơn Hà, nguyên nhân do nhiễm vi sinh vật Salmonella.
Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ngãi Phan Minh Đan nhận định, thời tiết nắng nóng là điều kiện thuận lợi để vi khuẩn, virus phát triển dẫn đến nguy cơ ngộ độc thực phẩm, bệnh truyền qua thực phẩm tăng cao.
Cơ quan chức năng đã tăng cường tuyên truyền, khuyến cáo người dân về an toàn thực phẩm.
Người dân cần lựa chọn, mua và sử dụng thực phẩm còn tươi, có nhãn mác, nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng, đảm bảo vệ sinh trong quá trình chế biến thực phẩm, sử dụng nguồn nước sạch, bảo quản thực phẩm, đặc biệt nên thực hiện ăn chín uống sôi.
Tiến sĩ Nguyễn Thanh Phong, Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết, nguyên nhân chính là do điều kiện thời tiết thuận lợi cho sự phát triển của vi khuẩn gây bệnh, nhất là vi khuẩn gây bệnh đường ruột, động thực vật chứa độc tố tự nhiên, nấm độc, côn trùng, cây, quả rừng, thủy hải sản, ô nhiễm môi trường và thiếu nước sạch để chế biến, vệ sinh dụng cụ, quá trình chế biến, bảo quản nguyên liệu thực phẩm, thực phẩm chưa đúng cách, nhu cầu sử dụng các thực phẩm tươi sống, thực phẩm không qua gia nhiệt.
Thức ăn đường phố, nước giải khát, nước đá tăng cao ở cả gia đình, bếp ăn tập thể, bữa ăn đông người, du lịch. Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cũng cho rằng các loại thực phẩm đều có thể là môi trường cho vi khuẩn gây bệnh phát triển.
Với các bếp ăn tập thể, bữa cỗ tập trung đông người như đám cưới, tiệc đều tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn thực phẩm. Để chủ động đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm trong thời gian tới, Cục An toàn thực phẩm đề nghị các địa phương xây dựng kế hoạch và triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm, giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương, chú trọng thời gian từ tháng 4.